Thưa quý vị, mới đây tại một buổi tọa đàm, tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Ủy viên Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Chủ tịch Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam đã kiến nghị.
Trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban chỉ đạo quốc gia.
Để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở các địa phương, các hành vi vi phạm nghị quyết.
Ông cũng kỳ vọng nghị quyết của chính phủ trực tiếp áp dụng xuống doanh nghiệp và người dân.
Mà không cần hướng dẫn của Bộ Y tế và địa phương.
Bởi theo tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, không phải lãnh đạo địa phương nào cũng nhận thức được chủ trương từ chính phủ.
Thậm chí, một số địa phương vẫn đòi hỏi Zero Covid, đưa ra các quy định ngặt nghèo.
Đặc biệt trong việc đi lại, lưu thông, để thúc đẩy quá trình chuyển đổi trạng thái phòng chống dịch an toàn, hiệu quả.
Ủy viên Ủy ban Kinh tế Quốc hội kiến nghị, trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở địa phương, các hành vi vi phạm nghị quyết 128.
Điều này hoàn toàn khả thi, ông Lộc nói.
Khi địa phương ngăn sông cấm chợ tại các chốt, các cửa ngõ, người dân có thể gọi đến đường dây nóng, phản ánh và được xử lý ngay.
Thứ hai, cần khuyến khích tất cả các địa phương đưa ra các quy định nới lỏng hơn.
Điều quan trọng trước mắt là làm sao thực hiện đúng nghị quyết.
Tuy nhiên, về lâu về dài, ông Lộc cho rằng phải có bộ luật sống chung với dịch áp dụng được trực tiếp, không cần các văn bản hướng dẫn.
Liên quan đến vấn đề thành lập các đường dây nóng để tiếp nhận những phản ánh về việc di chuyển giữa đại dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương, Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế cho biết.
Từ khi dịch COVID-19 xuất hiện và bùng phát, các địa phương và Bộ Y tế đã triển khai việc này.
Tiếp nhận phản ánh của người dân và đề nghị các địa phương xử lý. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.